Lễ hội Trung thu Bà Kể chào mừng Trung thu 2019 do Câu lạc bộ Nghệ thuật Cung Trăng tổ chức diễn ra mới đây tại Hà Nội.
Với mong muốn giúp cho các em nhỏ thủ đô có cơ hội tìm hiểu và tự tay làm những món đồ chơi trung thu truyền thống.
8 giờ sáng, tại khu di tích Cổ Loa, Đông Anh, Hà Nội, đông đảo trẻ em và phụ huynh đã có mặt tham gia chương trình lễ hội Trung thu Bà Kể.
Chào Trung thu 2019 với tinh thần học truyền thống để hiểu truyền thống.
Các thành viên của câu lạc bộ nghệ thuật Cung Trăng đã giúp các em nhỏ tự tay sáng tạo nên những chiếc mặt nạ, đèn lồng hay đầu lân cho riêng mình.
Muốn mang lại đến cho các bạn nhỏ một cái không gian hoài niệm về ngày xưa, để cho các bạn ý được chơi những cái trò chơi giống như ông bà mình ngày xưa chơi ấy, như là các cái đèn lồng này, đầu lân. Trong chương trình ngày hôm nay của chúng tôi thì là không có sử dụng rác thải nhựa. Ngoài ra thì là chương trình cũng mong muốn gắn kết tình cảm gia đình, tạo một cái khoảng thời gian thư giãn thoải mái cho các con trước thềm năm học mới.
Tái chế bìa các tông thành mặt nạ hay tái chế thùng các tông thành đầu lân, những vật liệu thiên nhiên, vật liệu tái chế để làm những đồ chơi sáng tạo, góp phần bảo vệ môi trường.
Buổi hôm nay thì con tham gia được những hoạt động như là vẽ mặt nạ.
Vẽ quạt với cả làm bánh. Con thấy rất là vui với cả con biết rằng là những cái đồ chơi dân gian của các ông bà rất là thú vị.
Ngày hôm nay tôi muốn cháu được trải nghiệm về cái Trung thu từ giống như ngày xưa mình đã được làm ấy.
Mình cũng rất là mong muốn con có thể cùng các bạn chia sẻ là mình sẽ sử dụng những đồ có thể tái chế được.
Còn nhựa thì mình sẽ không dùng nữa, để cho tất cả mọi người đều không sử dụng nhựa nữa.
Chương trình Trung thu là sự kiện thường niên, tạo sân chơi thú vị bổ ích dành cho các em nhỏ thủ đô trong dịp Tết Trung thu truyền thống.
Thông qua chương trình, các em không chỉ được tìm hiểu, được tự tay sáng tạo đồ chơi truyền thống theo sở thích.
mà còn giúp các em nhận thức được vai trò trách nhiệm của mình trong việc bảo tồn.
Phát huy những giá trị văn hóa truyền thống dân tộc, nâng cao ý thức bảo vệ môi trường.